hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tăng. Tài xế xe tải ngay sau đó đã bị cảnh sát bắn hạ. Hiện lực lượng chức năng đang điều tra xem có đồng phạm cùng lái xe hay không, cũng như xem có mối liên hệ của khủng bố hay không.
Theo giới chức tại Nice, không có người bị bắt làm con tin trong vụ tấn công. Hiện người dân thành phố Nice được khuyến cáo nên ở trong nhà mặc dù không có dấu hiệu về các vụ tấn công khác.
Các lực lượng chức năng sẽ nhanh chóng thông báo ngay khi có các thông tin mới. Vụ tấn công xảy ra chỉ vài giờ sau khi Pháp tuyên bố sẽ không gia hạn tình trạng khẩn cấp sau ngày 26 tháng 7 tới.
Vốn được ban bố từ sau vụ tấn công khủng bố hồi tháng 11 năm ngoái tại thủ đô Paris làm 130 người thiệt mạng.